Tổng thống Mỹ Joe Biden mong muốn cuộc gặp dự kiến trong ngày 14 tháng 11 với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Bên lề hội nghị G20 sẽ giúp khắc phục và duy trì các đường dây liên lạc.
Cũng như thiết lập những rào chắn tránh để hai nước rơi vào xung đột.
Phát biểu với báo giới vào tối ngày 13 tháng 11, Cố vấn an ninh quốc gia Nhà Trắng Jake Sullivan cho biết.
Mỹ và Trung Quốc đang cạnh tranh, nhưng Tổng thống Biden mong muốn hai bên sẽ có những nguyên tắc rõ ràng.
Và nỗ lực để đảm bảo sự canh chạnh này.
Sự cạnh tranh này không dẫn tới xung đột.
Theo ông này, Tổng thống Biden sẽ tìm kiếm những lĩnh vực mà Mỹ và Trung Quốc có thể hợp tác cùng nhau.
Ông nhấn mạnh Tổng thống Biden có được sự ủng hộ của các đồng minh và đối tác đối với sự tiếp cận này.
Nhà Trắng cũng khẳng định đây là cơ hội đầu tiên mà Tổng thống Biden thực sự có thể trao đổi trực tiếp.
Với Chủ tịch Tập Cận Bình trên cương vị Tổng thống.
Và do đó, ông Biden muốn tận dụng điều này để nêu rõ ràng những ưu tiên và ý định của mình.
Đồng thời cũng lắng nghe điều tương tự từ nhà lãnh đạo Trung Quốc.